Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng đã dự hội nghị tổng kết dự án di dân tái định cư Thủy điện Sơn La năm 2001-2002.
Dự án di dân tái định cư Thủy điện Sơn La là dự án có số dân phải di chuyển, bố trí tái định cư lớn nhất nước ta từ trước đến nay, với hơn 20.300 hộ và hơn 93.200 người của ba tỉnh Điện Biên, Sơn La, Lai Châu.
Sau 15 năm thực hiện, đến nay dự án cơ bản hoàn thành, đã bàn giao đưa vào sử dụng 3.203 dự án thành phần, đạt 99,8%, với tổng mức đầu tư 17.446 tỷ đồng, góp phần đưa nhà máy Thủy điện Sơn La vào hoạt động vượt tiến độ 3 năm so với nghị quyết của Quốc hội.
Thu nhập bình quân đầu người tại các khu điểm tái định cư tăng gấp 3,92 lần so với thời điểm trước khi di chuyển. 93,4% người dân tái định cư được sử dụng nước sạch.

Ghi nhận những thành tích và đóng góp xuất sắc trong suốt 15 năm triển khai thực hiện dự án, Thủ tướng.
ghi nhận những thành tích và đóng góp xuất sắc trong suốt mười năm năm triển khai thực hiện dự án